Nhằm chuẩn bị cho Quốc hội nhấn nút thông qua dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Mới đây, Bộ Công an vừa có dự thảo báo cáo Quốc hội giải trình một số nội dung của dự luật được đại biểu Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 vừa qua.
Trong đó, Bộ Công an cho biết sẽ bổ sung quy định điểm, trừ điểm giấy phép lái xe.
Theo đó, dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ trình Quốc hội khóa 15, kỳ họp thứ 6 không quy định điểm, trừ điểm giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, Bộ Công an cho biết, qua ý kiến góp ý của một số đại biểu, cơ quan soạn thảo đã phân tích đánh giá.
Và nhận thấy việc quy định điểm trừ điểm giấy phép lái xe vào dự luật là cần thiết.
Bộ Công an cho rằng hiện nay ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông còn kém.
Điều đó được chứng minh qua việc xử lý vi phạm giao thông hàng năm ở mức cao, trên 3 triệu trường hợp vi phạm.
Cạnh đó, tai nạn giao thông trong nước tuy đã giảm nhưng còn ở mức cao.
Và vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm chết, bị thương nhiều người vẫn còn nhiều.
Và nguyên nhân chủ yếu do lỗi của người lái xe không chấp hành các quy định của pháp luật giao thông đường bộ.
Thêm vào đó, việc quản lý người lái xe sau khi được sát hạch, cấp giấy phép lái xe hiện nay đang bị buông lỏng.
Cơ quan chức năng chưa có các biện pháp quản lý phù hợp, nhất là quản lý việc chấp hành pháp luật của người lái xe.
Ngoài ra, nghiên cứu tiếp thu kinh nghiệm quốc tế, các nước tiên tiến trên thế giới như Singapore, Nhật Bản, Trung Quốc.
Đều có quy định trừ điểm giấy phép lái xe đối với người lái xe khi có các hành vi vi phạm có nguy cơ gây mất an toàn giao thông cao.
Nhằm quản lý việc chấp hành pháp luật của người điều khiển phương tiện giao thông.
Trong nước, để luật hóa quy định trên, Bộ Công an cho rằng cần hiểu trừ điểm giấy phép lái xe sẽ là một biện pháp quản lý nhà nước.
Không phải là hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn của công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong tình hình hiện nay.
Qua đó quản lý người lái xe trong suốt quá trình từ khi đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe cho đến quá trình chấp hành pháp luật của người lái xe.
Việc vi phạm và tái phạm.
Bộ Công an nêu quan điểm cho rằng, trên cơ sở đó việc trừ điểm bằng lái xe sẽ tác động tới hành vi.
Nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, giúp cơ quan quản lý giám sát toàn diện quá trình chấp hành sau vi phạm của người lái xe.
Theo Bộ Công an, dự kiến bằng lái xe sẽ có 12 điểm trên một năm, nếu trong một năm mà bị trừ hết điểm thì phải thi lại giấy phép lái xe.
Về việc trừ điểm đối với các lỗi hành vi, Bộ Công an cho biết khi xử phạt, cơ quan chức năng sẽ căn cứ vào hành vi vi phạm cụ thể để trừ điểm.
Trường hợp giấy phép lái xe còn điểm, người lái xe tiếp tục được phép điều khiển phương tiện.
Sau một năm kể từ lần trừ điểm gần nhất, nếu giấy phép lái xe còn điểm thì được phục hồi 12 điểm.
Bộ Công an cho hay, việc này không tác động trực tiếp đến các hoạt động sản xuất kinh doanh, đời sống hàng ngày của người dân.
Vẫn quản lý được quá trình chấp hành pháp luật của người lái xe.
Bộ Công an khẳng định quy định trên sẽ đảm bảo đơn giản, hợp lý, tránh phiền hà cho người vi phạm.
Theo hướng ứng dụng công nghệ thông tin, số hóa hệ thống cơ sở dữ liệu về sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Hệ thống cơ sở dữ liệu về xử phạt vi phạm hành chính.
Để triển khai quy định trừ điểm bằng lái, theo Bộ Công an.
Luật sẽ giao chính phủ ban hành quy định cụ thể thẩm quyền, căn cứ, trình tự, thủ tục thực hiện trừ điểm.
Phục hồi bằng lái theo hướng quy định cụ thể các hành vi vi phạm nghiêm trọng, nguy cơ gây mất an toàn giao thông cao.
Người vi phạm sẽ bị trừ điểm bằng lái, mức trừ điểm trong một lần vi phạm sẽ được nghiên cứu quy định cụ thể.
Và đảm bảo không trùng chéo với các hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Thủ tục trừ điểm, phục hồi điểm sẽ đảm bảo đơn giản, hợp lý, tránh phiền hà cho người vi phạm.
Theo hướng ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số, số hóa hệ thống cơ sở dữ liệu.
Xử lý về sát hạch, cấp bằng lái, hệ thống cơ sở dữ liệu về xử phạt vi phạm hành chính.
Hệ thống cơ sở dữ liệu sẽ tự động trừ điểm, không có sự tiếp xúc giữa người có thẩm quyền xử phạt và người vi phạm.
Nên sẽ không phát sinh tiêu cực, không trùng chéo với các hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Hoặc sau một năm kể từ lần trừ điểm gần nhất, nếu còn điểm thì hệ thống sẽ tự động phục hồi điểm cho người lái xe.
Trước đó, tại buổi làm việc của Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương ngày 11 tháng 3.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh cho biết đã phối hợp cơ quan soạn thảo xây dựng dự thảo điều 57.
Về điểm của giấy phép lái xe, trong dự thảo luật đã tiếp thu chỉnh lý theo hướng quy định các nguyên tắc về trừ điểm, khôi phục điểm.
Đồng thời giao chính phủ ban hành quy định cụ thể thẩm quyền, căn cứ trình tự thủ tục thực hiện trừ điểm, phục hồi giấy phép lái xe.
Quy định cụ thể mức trừ điểm với các hành vi.
Ngoài ra, đề nghị sửa quy định về hình thức xử phạt bổ sung trong luật xử lý vi phạm hành chính để đảm bảo tính thống nhất của pháp luật.
Theo thông tin sáng nay ngày 15 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dự án luật đã được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 với hơn 130 lượt ý kiến phát biểu của đại biểu Quốc hội.
Trình bày báo cáo một số vấn đề lớn, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cho biết.
Nhiều ý kiến đề nghị bổ sung quy định về điểm trừ điểm giấy phép lái xe để nâng cao ý thức người lái xe.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh thấy rằng quy định điểm trừ điểm giấy phép lái xe là một biện pháp quản lý nhà nước văn minh, hiện đại.
Để quản lý quá trình chấp hành luật của lái xe, phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế số, xã hội số, khoa học công nghệ ngày càng phát triển.
Cơ quan thẩm tra đã phối hợp với cơ quan soạn thảo xây dựng dự thảo điều 57 về điểm của giấy phép lái xe.
Như trong dự thảo luật đã tiếp thu chỉnh lý theo hướng quy định các nguyên tắc về trừ điểm, khôi phục điểm.
Đồng thời, dự thảo luật giao chính phủ ban hành quy định cụ thể về thẩm quyền.
Căn cứ trình tự thủ tục thực hiện trừ điểm, phục hồi điểm giấy phép lái xe, quy định cụ thể mức trừ điểm với các hành vi.
Ngoài ra, theo ông Lê Tấn Tới, có ý kiến đề nghị sửa quy định về hình thức xử phạt bổ sung trong luật xử lý vi phạm hành chính.
Để đảm bảo tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Cũng theo chủ nhiệm Lê Tấn Tới, đa số ý kiến đề nghị nghiên cứu đánh giá kết quả thực hiện để bổ sung vào dự thảo.
Luật quy định về đấu giá biển số xe ô tô, có kiến nghị đề nghị nghiên cứu mở rộng đấu giá với cả biển số xe tải, xe khách và xe mô tô.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh cơ bản nhất trí với báo cáo của Chính phủ.
Và thấy rằng việc thực hiện nghị quyết số 73 2022 QH15 trong thời gian qua đã đem lại kết quả tích cực.
Chứng minh được tính hiệu quả, tính khả thi của chính sách mới này.
Nếu không kịp thời đưa vào dự thảo luật này mà chờ hết thời gian thực hiện thí điểm, tiến hành tổng kết báo cáo Quốc hội.
Thì lúc đó phải tiến hành trình tự thủ tục sửa đổi bổ sung luật sẽ gây tốn kém lãng phí cả về thời gian và ngân sách.
Căn cứ đề xuất của Chính phủ, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh thấy rằng có hai phương án để luật hóa nội dung đấu giá biển số xe.
Theo đó, phương án 1 là bổ sung một điều, điều 37, vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trên tinh thần kế thừa nội dung của nghị quyết số 73 2022 QH15 về thí điểm đấu giá biển số xe có điều chỉnh.
Để khắc phục những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện nghị quyết trên.
Phương án 2, bổ sung nội dung đấu giá biển số xe vào dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Chủ nhiệm Lê Tấn Tới cho biết, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí với phương án 1.
Vì đưa vào quy định trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ là phù hợp với ý kiến đại biểu Quốc hội đã nêu.
Phù hợp với phạm vi điều chỉnh của một luật chuyên ngành, sẽ quy định đầy đủ cụ thể các nội dung về đấu giá biển số xe.
Và tạo nên sự thống nhất với các quy định khác về biển số xe như quản lý phương tiện giao thông đường bộ, cấp thu hồi chứng nhận đăng ký xe và biển số xe.